Trong những năm qua, diện tích chất lượng rừng ở Tây Nguyên bị suy giảm nghiêm trọng.
Hiện năm tỉnh Tây Nguyên chỉ còn hơn 2,56 triệu hecta rừng.
Từ năm 2010 đến năm 2015, Tây Nguyên bị mất hơn 312.400 hecta rừng, chủ yếu là rừng tự nhiên.
Rừng vẫn còn vô chủ, lực lượng chức năng chưa làm tròn trách nhiệm bảo vệ, phát triển và quản lý rừng.
Tiêu cực trong một bộ phận cán bộ bảo vệ rừng, tình trạng di dân tự do đến phá rừng, lấy đất trồng cây công nghiệp vẫn diễn ra.
Nguyên nhân của việc mất rừng là do bị xâm lấn, phá rừng trái phép, chuyển đổi mục đích rừng ồ ạt.
Người dân không mặn mà với việc phát triển rừng.
Nhiều ngành chức năng, chính quyền cơ sở chưa thực hiện đầy đủ trách nhiệm trong việc bảo vệ rừng.
Với tổng diện tích rừng nguyên sinh, rừng tự nhiên gần 22.000 ha, khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung, tỉnh Đắk Nông.
Được các cơ quan chức năng bảo vệ, quản lý theo quy trình rất nghiêm ngặt.
Toàn bộ diện tích rừng thuộc khu bảo tồn được bảo vệ, bao bọc chung quanh bởi hàng chục nghìn hecta rừng tự nhiên.
Với hàng chục chốt kiểm soát, trạm quản lý bảo vệ rừng của 6 công ty lâm nghiệp, khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung, hạt kiểm lâm của các huyện.
Thế nhưng lâm tặc vẫn đột nhập tàn phá, khai thác vận chuyển gỗ ra khỏi rừng.
Đây là một trong số hàng chục bãi gỗ hộp tại tiểu khu 1133 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung.
Lâm tặc ngang nhiên mở đường, dựng lán trại.
Khai thác gỗ và tập kết công khai tràn lan ngay giữa đường đi.
Bước đầu xác định có khoảng hơn 400 mét khối gỗ du sam nhóm 1A, đường kính từ 90 cm đến 1,8 m bị lâm tặc khai thác và đã chuyển ra khỏi rừng tiêu thụ.
Tại hiện trường, cây chỉ còn trơ gốc, một số hộp gỗ nhỏ, bìa gỗ và phần cành ngọn tận thu khoảng 80 mét khối.
Ngoài du sam, hàng chục cây gỗ dầu gió có đường kính từ 60 cm đến 75 cm cũng bị lâm tặc đốn hạ.
Xẻ hộp, tập kết thành nhiều bãi chưa kịp chuyển đi.
Dấu vết hiện trường cho thấy rừng bị tàn phá vào nhiều thời điểm.
Trong thời gian dài, nhưng đơn vị chủ rừng vẫn không hề phát hiện để ngăn chặn.
Giám đốc khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung Đặng Xuân Lộc cho rằng.
Hiện trạng rừng bị tàn phá xảy ra trước khi nhận bàn giao và trách nhiệm thuộc về đơn vị quản lý trước đó là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đức Hòa.
Vụ việc mà đó thì nó lại nằm bên cái diện tích của công ty Đắc Hòa.
Chuyển qua khi bàn giao thực tế ngoài hiện trường là ngày 11 tháng 5.
Thì trước khi bàn giao á, thì tôi cũng có yêu cầu các cái đoàn bàn giao là đánh giá một số cái mặt tác động khi chuyển giao cái rừng này.
Tức là tổng diện tích rừng là 9.415 ha chuyển giao mới.
Thì trên 5 công ty thì sau khi bàn giao thực địa thực tế thì chỉ mỗi công ty mỗi ngày.
Còn giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đức Hòa, Phạm Đình Dũng lại khẳng định.
Hiện trường các vụ phá rừng xảy ra sau thời điểm bàn giao về cho khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung vào ngày 11 tháng 5 năm 2000.
Ông Dũng lý giải, trước khi tiến hành bàn giao rừng, khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung đã cử cán bộ, nhân viên.
Phối hợp với các cơ quan chức năng đi khảo sát, kiểm tra thực địa rất kỹ trên toàn bộ diện tích gần 2.700 ha.
trong đó có tiểu khu một nghìn một trăm ba mươi ba
Nhưng không hề phát hiện rừng bị tàn phá hoặc khai thác gỗ.
Và điều này thể hiện rất rõ trong biên bản ký giao nhận giữa hai đơn vị.
Trước khi bàn giao thì bên bảo tồn thiên nhiên Nam Nung cũng đã qua làm việc.
Và tôi cũng thống nhất quan điểm rằng cái việc giữ rừng là việc chung, cho nên là tôi vẫn để cho anh em nó qua.
Và cho anh em ở cả trạm của tôi.
Để có mục đích là chúng ta trong cái thời gian mà nó giao thời đó.
Nó rất dễ xảy ra những cái tiêu cực hoặc là phá rừng trong đó.
Cho nên là tôi đã cho cả anh em bên bảo tồn qua cùng phối hợp với anh em bên này.
Để vừa quản lý để chính thức sau đó bàn giao.
Thì trong cái thời gian đó thì số cán bộ anh em của bảo tồn á, thì cũng đã đi rà soát rất là kỹ.
Và trong cái biên bản bàn giao đã thể hiện rất là rõ nơi nào có tác động và nơi nào không có tác động.
Và trong cái diện tích hơn 2.700 hecta đó thì không có một.
Hecta nào là rừng bị phá cả.
Trong khi quả bóng trách nhiệm đang bị các đơn vị liên quan đá qua đá lại.
Và phải chờ các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
Thì rừng vẫn tiếp tục bị xâm hại hàng ngày, gỗ vẫn vô tư ra khỏi rừng bảo tồn.
Hàng trăm cây gỗ hương đã trăm năm tuổi còn sót lại ở cánh rừng đại ngàn.
Của huyện Kbang, tỉnh Gia Lai được xem là duy nhất của cả nước.
Thế nhưng những cây hương cổ thụ cứ thưa dần theo thời gian bởi bàn tay con người.
Sự bất cập trong công tác quản lý, bảo vệ.
Cũng như chưa có một biện pháp đủ mạnh khiến những rừng hương cổ thụ vẫn bị đe dọa từng ngày.
Với đường kính hơn 1 mét, cây hương cổ thụ này đã có hàng trăm năm tuổi.
Thế nhưng, lợi dụng sự sơ hở chỉ trong phút chốc của nhân viên bảo vệ rừng.
Cây hương đã bị những đối tượng lâm tặc đốn hạ.
Dù vụ việc được phát hiện kịp thời và các đối tượng chưa kịp vận chuyển.
Nhưng cây hương này coi như đã bị khai tử khỏi đại ngàn.
Nó cũng chịu chung số phận với hàng chục cây hương cổ thụ khác đã ngã xuống bởi bàn tay con người.
Theo đo đếm của các cơ quan chức năng, tổng khối lượng cây hương cổ thụ này hơn 23 mét khối. Vẫn.
Cũng không có tác động gì, sau đó thì cũng về công ty ăn cơm sinh hoạt, rồi đi kiểm tra lại thì lên thì cũng phát hiện cây đổ.

Khoảng 300 cây hương hàng trăm năm tuổi còn sót lại trên diện tích 8.000 ha thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp.
Những cây hương cổ thụ nằm rải rác ở những sườn núi khiến việc bảo vệ gặp vô vàn khó khăn.
Hầu hết các vụ việc chỉ được phát hiện khi những cây hương đã bị đốn hạ.
Khó khăn chồng chất khó khăn nên số phận của những cây hương hàng trăm năm tuổi vẫn liên tục bị đe dọa.
Khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, xã Ea Sô, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk có tổng diện tích hơn 26.600 ha.
Trong đó, phân khu rừng bảo vệ nghiêm ngặt hơn 15.000 ha.
Phân khu phục hồi sinh thái trên 9.000 ha.
Trong khu bảo tồn này có rất nhiều loại gỗ quý hiếm.
Nhưng tình trạng phá rừng trong khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô ngày càng gia tăng.
Nhất là khu vực giáp ranh với tỉnh Gia Lai và Phú Yên.
Nghiêm trọng hơn, mới đây, lâm tặc còn ngang nhiên vào triệt hạ 29 cây gỗ giáng hương quý hiếm.
Nằm ngay vùng lõi của khu bảo tồn.
Cùng với cán bộ kiểm lâm khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Chúng tôi băng rừng vào hiện trường lâm tặc triệt hạ 29 cây gỗ giáng hương thuộc tiểu khu 631.
Nằm cách quốc lộ 29 chỉ 30 m và cách trạm kiểm lâm số 1 thuộc hạt kiểm lâm khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô khoảng 500 m.
Lâm tặc triệt hạ cây giáng hương diễn ra trong một thời gian dài.
Nhưng lực lượng kiểm lâm của khu bảo tồn không hề hay biết.
Tại hiện trường, những thân cây gỗ giáng hương đã được lâm tặc cưa xẻ, vận chuyển ra khỏi rừng.
Chỉ còn trơ gốc và phần ngọn bị bỏ lại nằm ngổn ngang.
Nhiều chỗ còn nguyên cả khúc gỗ bị cắt ngọn mà chưa được lấy đi.
Mặc dù thuộc tiểu khu rừng được bảo vệ nghiêm ngặt.
Nhưng những cây gỗ giáng hương quý hiếm ở đây cũng bị triệt hạ và gỗ được lâm tặc vận chuyển khỏi rừng.
Thế nhưng, chỉ đến khi tuần tra bảo vệ rừng thì lực lượng kiểm lâm khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô mới phát hiện được.
Vì vậy, dư luận địa phương đặt câu hỏi.
Có hay không việc tiếp tay cho lâm tặc triệt hạ những cây gỗ giáng hương quý hiếm trong khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô?
Sự việc này thì.
Trạm và cơ quan tổ chức đi kiểm tra, xác minh lại hiện trường về cái sự việc như thế này.
Và đã báo cáo với cấp trên.
Cái này là 29 cây. Thì khi xác định được cái hành vi vi phạm thì đồng chí giám đốc đã phối hợp với công an và viện kiểm sát.
Vô kiểm tra xác minh thiệt hại tại hiện trường.
Thì sau khi phát hiện tại hiện trường và trưng cầu giám định thì khối lượng thiệt hại là trên 5 khối.
Để làm công văn.
Đề xuất là công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Eka là điều tra để khởi tố vụ án.
Khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô có diện tích lớn, có tính đa dạng sinh học cao.
Và là môi trường sống lý tưởng bậc nhất Việt Nam của bò tót, bò rừng và các loài thú quý hiếm.
Thuộc bộ móng guốc ăn cỏ sinh sống.
Rừng cũng như các loài động vật quý hiếm như vậy.
Nhưng công tác quản lý bảo vệ rừng tại khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô gặp rất nhiều khó khăn.
Do khu bảo tồn nằm tiếp giáp giữa ba tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai và Phú Yên.
Lợi dụng sự sơ hở trong công tác quản lý bảo vệ rừng, hơn 5,2 hecta rừng phòng hộ.
Thuộc khu vực đèo Măng Đen thuộc lâm phần quản lý của Ban Quản lý rừng phòng hộ Kon Rẫy.
Và Ủy ban Nhân dân thị trấn Đắk Rờ Ve, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum đã bị chặt phá.
Kiểm tra thực tế, tình trạng phá rừng ở khu vực đèo Măng Đen cho thấy.
Có 15 điểm bị chặt phá, bị phát luỗng và cháy dưới tán rừng.
Trong đó có 13 điểm thuộc lâm phần Ban Quản lý rừng phòng hộ Kon Rẫy quản lý.
Và có 2 điểm thuộc lâm phần quản lý của Ủy ban Nhân dân thị trấn Đắk R'Ve, huyện Kon Rẫy, tỉnh Kon Tum.
Với chức năng tạo cảnh quan cho khu du lịch sinh thái Măng Đen.
Và phòng hộ đầu nguồn cho khu vực đèo Măng Đen trên tuyến quốc lộ 24.
Rừng phòng hộ Măng Đen có diện tích gần 4.000 ha.
Trong đó có gần 2.500 ha diện tích đất có rừng.
Để bảo vệ rừng thông phòng hộ cảnh quan quốc lộ 14.
Huyện Đắk Song đã nhiều lần tổ chức cưỡng chế giải tỏa nhà đất của các hộ dân lấn chiếm trái phép.
Song các biện pháp vẫn không đủ sức ngăn chặn, rừng thông phòng hộ vẫn tiếp tục bị tàn phá nặng nề.
Đó phải chăng là những cánh rừng còn vô chủ?
Lực lượng chức năng chưa làm tròn trách nhiệm bảo vệ, phát triển và quản lý rừng.
Tiêu cực tham nhũng trong một bộ phận cán bộ bảo vệ rừng.
Tình trạng di dân tự do đến phá rừng, lấy đất trồng cây công nghiệp vẫn diễn ra.
Hình ảnh trên, có ai thương xót cho những cánh rừng ở Tây Nguyên còn sót lại?
Con người đã tàn phá nhiều cánh rừng ở Đại Ngàn.
Nay có lẽ đến những cánh rừng đặc dụng, rừng bảo tồn, rừng phòng hộ cũng phá nốt chăng?
Rừng đại ngàn với nhiều loại gỗ quý hiếm ở Tây Nguyên đang tiếp tục bị tàn phá bởi bàn tay con người.
Nếu chúng ta không có biện pháp mạnh thì rừng.
Sẽ không còn và hậu quả khôn lường như cảnh báo của Thủ tướng Chính phủ.